Hiện nay, trong khách sạn Ngọc Quý, lượng khách ở đông nhất chính là các em nhỏ mồ côi cha mẹ.
Những vị khách già ở tầng trệt, còn các em được ông bà sắp xếp ở trên tầng 1.
Từ 3 phòng nghỉ ban đầu, ông bà sửa lại thành một phòng để tiện bề chăm sóc các em.
Ngoài phòng ngủ, các em còn có phòng học, khu vui chơi.
Còn đây, phòng mát mẻ nhất, yên tĩnh nhất trong 50 phòng của khách sạn.
Được dành cho trẻ.
Sơ sinh. Có những em bé chưa đầy 1 tháng tuổi bị bỏ rơi ở bệnh viện.
Hay người ta mang đến bỏ ở cổng khách sạn.
Ông bà rộng lòng đón về nuôi.
Khi mà làm được một việc gì được phước đó.
Thì thấy cái tâm hồn mình và thấy con người mình rất là thoải mái.
Và rất mừng, rất phấn khởi.
Và cũng ráng cố gắng để mà làm nhiều nhiều nhiều thêm để sau này.
Năm đã trôi qua.
Kể từ ngày khách sạn Ngọc Quý đón tiếp người vô gia cư về sinh sống.
Hiện có hơn 10 cụ già, 25 em nhỏ.
Những ngày đầu, câu chuyện ông bà Ngọc Quý bỏ tiền ra xây khách sạn.
Cho người già neo đơn, trẻ mồ côi.
Đã làm nhiều người không tin đó là sự thật.
Nhưng khi biết được việc làm thật tâm của ông bà.
Nhiều người dân xung quanh đến chung tay giúp đỡ.
Giữa bộn bề lo toan, mưu sinh của cuộc sống.
Vẫn còn rất nhiều những tấm lòng muốn.
Được sẻ chia.